Kể từ ngày 1 tháng 8 năm 2019, người bệnh có bảo hiểm y tế khi thực hiện dịch vụ cận lâm sàng như chụp X-quang, siêu âm, chụp cắt lớp vi tính, chụp cộng hưởng từ.
Sẽ không bị thu thêm chi phí về khám bệnh và thực hiện dịch vụ theo thông tư 09/2019 mà Bộ Y tế vừa ban hành.
Cùng với đó, thông tư còn hướng dẫn thẩm định điều kiện ký hợp đồng khám bệnh, chữa bệnh bảo hiểm y tế ban đầu.
Chuyển dịch vụ cận lâm sàng và những trường hợp thanh toán trực tiếp chi phí trong khám chữa bệnh có bảo hiểm y tế.
Thông tư quy định trường hợp một dịch vụ cận lâm sàng được thực hiện tại nhiều cơ sở tiếp nhận trong cùng một lần chỉ định.
Quỹ bảo hiểm y tế chỉ thanh toán trong một lần thực hiện dịch vụ cận lâm sàng đó.
Cơ sở tiếp nhận thực hiện dịch vụ cận lâm sàng không được thu thêm chi phí về khám bệnh và thực hiện dịch vụ cận lâm sàng của người bệnh.